Một số tin tức về các chiến công trên mặt trận phòng chống ma túy của lực lượng công an.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Phú Thọ vừa bắt quả tang đối tượng.
Có hành vi vận chuyển trái phép 30 bánh heroin.
Quá trình bắt giữ thì đã đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các cán bộ chiến sĩ, nhân dân và đối tượng.
9 h 50 phút ngày mười tháng 6 tại khu 7 phường Nông Trang, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Phú Thọ.
Bắt quả tang đối tượng Vàng A Lệnh, trú tại huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép 30 bánh heroin, tổng trọng lượng trên 10,3 kg.
Cơ quan công an đã tạm giữ một xe ô tô đối tượng dùng để vận chuyển số ma túy trên.
Một điện thoại di động và 12 triệu đồng tiền mặt.
Đây là đối tượng đặc biệt nguy hiểm, mua bán vận chuyển ma túy với số lượng lớn.
Từ Lào vào nội địa các tỉnh của Việt Nam để tiêu thụ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Phú Thọ.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an và Công an tỉnh Hòa Bình.
Tiếp tục điều tra mở rộng.